Xô, sau sống lưu vong ở Mỹ, trước sự sụp đổ của Liên Xô đã cho rằng.
Những thành tựu thời đại chủ nghĩa cộng sản Soviet do Lenin mở đầu đã thấm vào máu thịt của loài người.
Nhờ có cuộc cách mạng vô sản và tất cả những gì gắn với cuộc cách mạng đó.
Mà nhân loại đã được cứu thoát khỏi sự thụt lùi đáng sợ nhất, thoát khỏi sự suy tàn, thoái hóa.
Ở nước ta, cho đến nay chưa có ai đi nhiều, học hỏi, tiếp thu nhiều tinh hoa.
Văn hóa nhân loại như Nguyễn Ái Quốc, Hồ Chí Minh.
Với khả năng thiên bẩm và sự trải nghiệm của bản thân, người đã khẳng định.
Bây giờ học thuyết nhiều, chủ nghĩa nhiều, nhưng chủ nghĩa chân chính nhất, chắc chắn nhất, cách mệnh nhất là chủ nghĩa Lenin.
Vì thế, Hồ Chí Minh không ngừng nghiên cứu vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin phù hợp với thực tiễn cách mạng Việt Nam.
Tư tưởng của người đã trở thành tài sản tinh thần quý báu của Đảng và của dân.
Từ Đại hội 7 đến nay, Đảng ta đã có sự bổ sung khẳng định.
Đảng lấy chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh làm nền tảng tư tưởng, kim chỉ nam cho hành động.
Đại hội 9 của Đảng làm rõ nội hàm.
Tư tưởng Hồ Chí Minh là một hệ thống quan điểm toàn diện và sâu sắc về những vấn đề cơ bản của cách mạng Việt Nam.
Là kết quả của sự vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin vào điều kiện cụ thể của nước.
Kế thừa và phát triển các giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc, tiếp thu tinh hoa văn hóa nhân loại.
Tư tưởng Hồ Chí Minh soi đường cho cuộc đấu tranh của nhân dân ta giành thắng lợi là tài sản tinh thần to lớn của Đảng và dân tộc ta.
Trên thực tế, Đảng Cộng sản Việt Nam là sản phẩm của sự kết hợp giữa chủ nghĩa Mác Lênin với phong trào công nhân và phong trào yêu nước.
Và Hồ Chí Minh là hiện thân trọn vẹn nhất cho sự kết hợp đó.
Là tiêu biểu sáng ngời cho sự kết hợp giai cấp và dân tộc, dân tộc và quốc tế, độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Thế nhưng, có người lại cho rằng Hồ Chí Minh là người theo chủ nghĩa dân tộc, chứ không lựa chọn con đường xã hội chủ nghĩa.
Nhà dân tộc chủ nghĩa chứ không phải nhà Marxist.
Từ đó, họ tập trung phủ nhận giá trị lý luận thực tiễn, khoa học của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Và những đóng góp to lớn của người đối với dân tộc và phong trào cách mạng thế giới.
Một số luận điệu khác lại đề cao tuyệt đối hóa tư tưởng Hồ Chí Minh, phủ nhận vai trò của chủ nghĩa Mác Lênin đối với cách mạng Việt Nam.
Việc hạ thấp hoặc tuyệt đối hóa vai trò tư tưởng Hồ Chí Minh như trên đều nhằm đối lập tư tưởng Hồ Chí Minh với chủ nghĩa Mác Lênin.
Thực chất là phủ định chủ nghĩa Mark Lenin, tiến tới phủ nhận nền tảng tư tưởng của Đảng.
Thực tiễn cho thấy, do kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, Đảng ta đã đề ra đường lối lãnh đạo đúng đắn.
Đưa cách mạng Việt Nam giành hết thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Chúng ta đã đánh thắng hai đế quốc sừng sỏ là thực dân Pháp và đế quốc Mỹ và giành những thành tựu to lớn trong sự nghiệp đổi mới.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, hội nhập quốc tế, đưa vị thế của Việt Nam ngày một nâng cao trên trường quốc tế.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, mọi đường lối chính sách đều hướng tới phục vụ con người, bảo đảm quyền con người ngày một tốt hơn.
Vì thế, Việt Nam đã đạt được một số thành tựu nổi bật trong bảo đảm quyền con người, trong đó có việc thông qua Hiến pháp năm 2013.
Dành hẳn chương 2 đề cập về quyền con người, quyền và nghĩa vụ công dân.
Nhiều năm liền, Việt Nam duy trì được mức độ tăng trưởng kinh tế cao.

Làm cho thu nhập bình quân đầu người liên tục tăng.
Năm 2018 đạt 2.590 đô la Mỹ, đứng đầu nhóm nước đang phát triển có mức thu nhập trung bình thấp.
trong đó thu nhập của hộ nghèo tăng từ mười năm đến hai mươi giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám

Số xã và 97,8% số thôn được điện lưới quốc gia bao phủ.
Số xã có trường tiểu học, trường mẫu giáo.
Cả 63 tỉnh thành đều đạt phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ em 5 tuổi.
Và phổ cập giáo dục tiểu học.
99,5% số xã có trạm y tế, 60,8% số xã có chợ, 58,6% số xã có nhà văn hóa.
Về bình đẳng giới, tỷ lệ phụ nữ làm chủ cơ sở kinh doanh chiếm 31.
Tỷ lệ phụ nữ tham gia Quốc hội nhiệm kỳ 2016-2021 đạt 26,72%, cao hơn bình quân của thế giới 23,9%.
Việc bảo đảm các quyền dân sự chính trị cũng đạt nhiều thành tựu.
Trong đó có bảo đảm quyền bình đẳng trước pháp luật, quyền tự do báo chí, tự do Internet.
Năm 2018, có 64 trên 97 triệu người sử dụng Internet.
8 trên 97 triệu tài khoản Facebook.
Đời sống tín ngưỡng tôn giáo ngày càng phát triển phong phú.
Với hơn 95% dân số có đời sống tín ngưỡng tôn giáo và hàng trăm lễ hội tín ngưỡng tôn giáo diễn ra hàng năm.
Vì thế, báo chí thế giới có nhiều đánh giá tích cực về Việt Nam như điều kỳ diệu Việt Nam.
Việt Nam, ngôi sao đang nổi trên bản đồ kinh tế thế giới.
Việt Nam điểm sáng kinh tế thế giới, được coi là tấm gương với nhiều nước đang phát triển trên thế giới.
Đánh giá về nguyên nhân để Việt Nam đạt thành tựu to lớn đó.
Các chuyên gia học giả quốc tế đều thống nhất khẳng định.
Sự ổn định về chính trị là nhân tố quan trọng để Việt Nam thu hút giới kinh doanh đầu tư trên thế giới.
Điều đó chỉ có được dưới sự lãnh đạo của Đảng, được dẫn dắt bởi chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Từ luận giải trên cho thấy, bản chất khoa học, cách mạng của chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Và vai trò của hệ tư tưởng này đối với cách mạng Việt Nam.
Điều đó đòi hỏi phải tiếp tục nghiên cứu, vận dụng và phát triển những nguyên lý, lý luận ấy.
Làm cho nó mãi mãi xanh tươi và khẳng định tính đúng đắn trong thực tiễn.